Chiều ngày 3 tháng 4, phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB đã kết thúc phần tranh luận.
Bà Trương Mỹ Lan và 78 bị cáo có mặt tại phiên tòa đã nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử và nghị án.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, bà Trương Mỹ Lan bước lên bục khai báo, thế nhưng không kìm được nước mắt khi bà là bị cáo duy nhất bị đề nghị án tử hình.
Tròn một tháng từ khi khai mạc phiên tòa, bà Lan bày tỏ lòng biết ơn đến Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các cơ quan tạm giam đã quan tâm, chăm sóc về tinh thần và sức khỏe, động viên bà vượt qua nghịch cảnh vô cùng khắc nghiệt ập đến với bà và gia đình.
Bà Lan nói, tôi vẫn luôn giữ niềm tin và hy vọng đây là một phiên tòa khách quan, công bằng và đầy tính nhân văn nhằm định đoạt thân phận pháp lý đối với tôi và các bị cáo khác trong vụ án.
Có nhiều lúc tuyệt vọng.
Tôi đã nghĩ đến cái chết.
Chết vì tức, tức vì mình quá ngu ngốc, dấn thân vào thương trường khắc nghiệt, vào lĩnh vực hoạt động ngân hàng mà mình không thông thạo.
Giữa những tháng ngày chịu đựng cái rét căm căm của mùa đông lạnh giá ở phía Bắc, hay những ngày nắng như đổ lửa ở phía Nam, là những đêm chập chờn không ngủ được.
Tôi chỉ nghĩ đến hoàn cảnh chồng và cháu ruột của tôi cũng đang bị tạm giam, như muối xát thêm vào lòng, không thể nói được bằng lời.
Bà Lan nói đến những ngày diễn ra phiên tòa.
Khi trở về trại tạm giam, hàng đêm bà luôn day dứt một câu hỏi, vì sao bà và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh bi đát như thế này?
Bà Lan cho rằng bước ngoặt định mệnh dẫn đến kết cục bà phải đối diện với mức án tử hình hôm nay.
Chính là do bà tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng yếu kém.
Trong khi bà hoàn toàn không có sự hiểu biết hay kinh nghiệm gì trong lĩnh vực hoạt động ngân hàng.
Bà Lan chia sẻ rằng, điều bà đau đớn nhất suốt 17 tháng qua là vì tin vào sự hy vọng có thể thực hiện.
Đề án tái cơ cấu SCB thành công.
Theo bà Lan, khi nghe ý kiến luận tội và đối đáp của các vị đại diện Viện Kiểm sát.
Bà không thể tin là các ngôn từ coi bà là kẻ chủ mưu cầm đầu, có quyền lực tuyệt đối.
Điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB, dùng các phương thức thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Ngoan cố chối tội, đổ lỗi cho cấp dưới.
Bà Trương Mỹ Lan bày tỏ sự tha thiết kính mong hội đồng xét xử thực tâm lắng nghe ý kiến bào chữa của luật sư.
Và tự bào chữa của bà để xem xét lại tội danh tham ô tài sản, đưa hối lộ.
Bà cũng mong hội đồng xét xử xem xét các doanh nghiệp đang vay SCB nằm trong 1.284 khoản vay.
Có giá trị khoảng 300.000 tỷ.
Số tiền này theo bà hoàn toàn có thể cấn trừ vào số tiền cáo buộc bị cáo chiếm đoạt.
Theo bà Lan, xuyên suốt từ quá trình điều tra cho đến tại phiên tòa.
Bà luôn nghiêm túc nhìn nhận trách nhiệm của mình trước hành vi vi phạm về quy định cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
và chịu trách nhiệm cùng một số bị cáo là thành viên hội đồng quản trị, ban điều hành SCB.
Và các bị cáo có liên quan đến SCB về hậu quả thiệt hại của vụ án.
Tôi luôn nhận thức được mức độ ảnh hưởng lớn là đại diện cổ đông lớn chi phối thành viên hội đồng quản trị.
Ban điều hành SCB.
Tôi luôn nghiêm túc, thành thật thừa nhận hành vi vi phạm quy định tín dụng.
Chịu trách nhiệm với một số bị cáo SCB về hậu quả vụ án.
Sự nhìn nhận này xuất phát từ nhận thức sâu sắc của cá nhân tôi.
Bà Lan trình bày.
Mong hội đồng xét xử ghi nhận sự tự nguyện đem hết tài sản khắc phục hậu quả vụ án.
Kính xin hội đồng xét xử không coi tôi như tội đồ chủ mưu gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng như hiện nay.
Mong nhận được sự đánh giá công bằng, khách quan.
Sự thất bại của tôi trong quá trình tham gia tái cơ cấu SCB không thành công.
Khiến tim tôi đang dỉ máu.
Không phải tôi làm dở, tôi đã làm tới mức cuối cùng.
Bị cáo nói.
Bà Lan nghẹn ngào, đối diện với quy buộc nghiêm khắc.
Loại bỏ vĩnh viễn tôi ra khỏi đời sống xã hội.
Thực tâm bên trong nhận thức và hành động của tôi cùng gia đình.
Bạn bè người thân là dành công sức và sự kiên trì đưa tài sản vào để giải quyết về mặt dân sự.
Tôi không quên cánh tay chìa ra khi cả gia tộc chìm trong đau thương.
Tôi kính xin hội đồng xét xử, cơ quan tiến hành tố tụng ghi nhận nhận thức và hành động này của tôi.
Khi gần kết thúc phần nói lời sau cùng, bà Trương Mỹ Lan bật khóc to.
Bà cho biết, trước đó, gia đình luôn sum vầy đoàn kết bên nhau.
Khi vụ án xảy ra nhiều người đi tù, gia đình tàn nát, chồng bà cũng đi tù.
Không biết còn cơ hội gặp nhau nữa hay không, có được cùng nhau ăn chung một bữa cơm nữa không?
Trên chiếc xe tù dẫn giải rời khỏi tòa về trại giam, tôi chỉ ước bắt được những bàn tay vẫy của người thân bên lề đường.
Hay qua màn hình TV để tìm cháu ruột và chồng, người thân của tôi.
Tôi tan nát cả cõi lòng, dù sao tôi cũng là phận đàn bà, tôi đau không thể diễn tả thành lời.
Tôi muốn được bày tỏ tâm nguyện của mình là.
Trước khi tham gia vào quá trình tái cơ cấu SCB, gia đình chúng tôi luôn được sum vầy, đoàn kết bên nhau.
Nay thì sau khi vụ án tại SCB xảy ra, nhiều người bị đi tù, gia đình tôi tàn tác, mỗi người một ngả.
Không biết có còn cơ hội gặp lại nhau hay không, có được cùng nhau ăn chung bữa cơm nữa hay không.
Sau mỗi ngày mệt mỏi rời khỏi phiên tòa về trại giam, tôi ngước mắt qua cửa sổ để nhìn người thân vẫy tay từ bên đường.
Hay qua màn hình TV để có thể nhìn thấy được chồng, cháu ruột hay người thân.
Của tôi. Chỉ nghĩ hay chứng kiến điều đó thôi là tôi đã tan nát cả cõi lòng.
Dù tôi vẫn luôn được mọi người coi là người vững vàng, nghị lực, thế nhưng tôi cũng là phận đàn bà.
Tôi có những nỗi đau không thể nói được thành lời của một người vợ, người mẹ, khi hạnh phúc đã tuột ra khỏi vòng tay của tôi.
Phần trình bày của bà Lan liên tục ngắt quãng vì xúc động.
Bà Lan khẳng định, từ trong giai đoạn điều tra cho đến những ngày diễn ra phiên tòa vừa qua.
Mặc dù đối diện với các quy buộc, loại bỏ vĩnh viễn tôi ra khỏi đời sống xã hội.
Nhưng từ nhận thức và hành động, bà và gia đình, bạn bè, người thân đã dành toàn bộ công sức và sự kiên trì.
Để cố gắng đưa toàn bộ tài sản nằm ngoài danh mục kê biên để giải quyết về mặt dân sự đối với các giao dịch còn dở dang.
Theo bà Lan, đã có các dòng tiền nhận được hoặc ghi nhận như một sự cam kết tại tòa.
Từ sự thiện nguyện ân tình của một số cá nhân và pháp nhân hoàn trả cho gia đình.
Thay vì có thể sử dụng chi phí cho sinh hoạt hay duy trì hoạt động của các công ty đang gặp nhiều khó khăn.
Bà Lan đã đưa toàn bộ các khoản tiền nhận được để hướng đến việc khắc phục hậu quả vụ án.
Bà Trương Mỹ Lan nói, sự thất bại của bà trong quá trình tham gia tái cơ cấu SCB không thành công.
Khiến trái tim bà như dỉ máu.
Bởi SCB là nơi mà bà và cả gia đình đã đặt toàn bộ tâm huyết để phát triển.
Dành toàn bộ tình cảm, thời gian, công sức, tiền bạc với mong muốn đưa SCB vươn tầm quốc tế.
Bà Lan trình bày.
Nguyện vọng đó của tôi đến nay, rất tiếc đã không thể trở thành hiện thực.
Tôi bày tỏ lời xin lỗi chân thành đến chính phủ, lãnh đạo ngân hàng nhà nước và các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Là tôi đã không thực hiện được và không có cơ hội để thực hiện lời hứa và cam kết của mình.
Sẽ vực dậy SCB trước muôn vản khó khăn, vất vả suốt hơn 11 năm qua.
Cuối cùng, bà Lan cúi đầu xin hội đồng xét xử.
Dựa trên đường lối xử lý khoan hồng và chính sách hình sự nhân đạo để giảm nhẹ cho chồng là ông Chu Lập Cơ.
Và cháu là Trương Huệ Vân, vì họ chỉ tin tưởng mà làm theo ý kiến của bà.
Để rồi nay vướng vào vòng lao lý.
Trước đó, trong phần tranh tụng, đại diện Viện Kiểm sát bảo lưu quan điểm truy tố với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đỗ Thị Nhàn, cũng như cách tính toán thiệt hại trong vụ án.
Bên cạnh đó, cơ quan tố tụng cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho 22 bị cáo.
Trong đó có chồng và cháu gái của bà Lan.
Ngày 4 tháng 4, phiên tòa tiếp tục với phần nói lời sau cùng của các bị cáo còn lại.
Trong vụ án này, bà Trương Mỹ Lan bị xét xử về ba tội danh: tham ô tài sản.
Đưa hối lộ và vi phạm quy định về hoạt động cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo mức tử hình cho ba tội danh.
Cáo trạng cáo buộc bà Lan và hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp đã được SCB bơm gần 1,7 triệu tỷ đồng.
Với số dư nợ còn lại là 677.000 tỷ đồng và đều là nợ không thể thu hồi.
Bà chủ Vạn Thịnh Pháp bị cáo buộc chiếm đoạt của SCB hơn.